Công tác phòng chống thiên tai cần phải có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, của người dân, của doanh nghiệp với phương châm lấy phòng ngừa là chính.
Hệ thống văn bản pháp lý về phòng chống thiên tai cần tương thích với pháp luật Việt Nam và các cam kết quốc tế.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017 diễn ra vào chiều nay.
Việt Nam là nước sáng ngăn bão rông, chiều ngăn nắng lửa, thiên tai bão lũ nhiều nhưng không để cho một người dân nào thiếu đói.
Bảo đảm được đời sống của người dân, đây là sự quyết liệt phấn đấu của cấp ủy chính quyền và sự giúp đỡ của các tổ chức xã hội trong và ngoài nước.
Sự vào cuộc của toàn hệ thống chính trị, các bộ ngành địa phương, nhất là sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ khi xảy ra thiên tai.
Nên đã giảm đáng kể thiệt hại về người và nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã.
Biểu dương những đóng góp to lớn của các tổ chức cá nhân trong công tác này.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn nêu rõ những hạn chế và yếu kém trong công tác phòng chống thiên tai và khắc phục hậu quả.
Đó là vẫn còn chủ quan trong chỉ đạo, trong điều hành cụ thể vẫn còn nhiều bất cập.
Đó là luật phòng chống thiên tai có hiệu lực từ mùng 1 tháng 5 2014 mà đến nay vẫn chưa xây dựng xong kế hoạch phòng chống thiên tai cấp quốc gia.
Một số địa phương, một số bộ.
Ngành chưa quan tâm đúng mức xây dựng kế hoạch, phương án phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn.
Chưa cụ thể hóa được các tình huống, các kịch bản sát với thực tế để có phương án ứng phó phù hợp.
Chưa kịp thời điều chỉnh cập nhật các tình huống thiên tai cực đoan, nhất là phương châm bốn tại chỗ, nhiều nơi chuẩn bị còn mang tính hình thức khi thực tiễn xảy ra.
Thủ tướng đề nghị cần phải khẩn trương ban hành kế hoạch trong năm 2017 để có kế hoạch phòng chống thiên tai cấp quốc gia tốt.
Thủ tướng lưu ý trong công tác này không chỉ dựa vào chuyên gia và nguồn vốn nước ngoài mà còn phải biết cách huy động các chuyên gia trong nước, các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng cũng nêu rõ công tác quản lý nhà nước còn nhiều bất cập cần phải ra soát sửa đổi ngay.
Cụ thể, một số công trình thủy điện, giao thông, khu dân cư khi đầu tư xây dựng, quản lý, vận hành còn thiếu kiểm tra.
Giám sát từ khâu lập quy hoạch, chưa quan tâm đến việc phòng ngừa các tác động từ thiên tai, làm gia tăng rủi ro thiên tai trong khu vực.
Còn một số công trình giao thông gây cản lũ, hồ chứa nước bên cạnh việc phục vụ cho thủy điện, thủy lợi thì phải phục vụ cho việc chống lũ và chống hạn.
Không để tình trạng xả lũ làm tăng ngập cho dân ở vùng hạ lưu rồi lại trả lời là xả đúng quy trình.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền cũng không đến được người dân, nhất là những người dân vùng sâu, vùng xa, nên đã có nhiều tai nạn thương tâm xảy ra trong mưa lũ, sạt lở đất.
Trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị cần nâng cao nhận thức với tinh thần 4 tại chỗ, giáo dục ý thức cho người dân để chủ động trong công tác phòng chống thiên tai.
Nâng cao năng lực, trong đó có năng lực phòng ngừa, chống chịu trước thiên tai và khả năng thích ứng biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Các hình thái thiên tai cực đoan khác.
Nhất là nâng cao năng lực dự báo, cảnh báo, năng lực chỉ đạo về chỉ huy, điều hành, ứng phó, tìm kiếm cứu nạn, năng lực khắc phục hậu quả thiên tai theo hướng xây dựng lại tốt hơn.
Mà tôi xin nói xây dựng lại tốt hơn là một trong bốn ưu tiên của khung hành động CEDAW 2015.
Năng lực về thông tin, truyền thông, năng lực về giáo dục phòng chống thiên tai, thích ứng biến đổi khí hậu, thực thi pháp luật thiên tai.
Thủ tướng đồng ý với đề xuất cần tiếp tục tăng cường, nâng cao năng lực cơ sở vật chất, trang thiết bị cho lực lượng làm công tác tham mưu, hỗ trợ cho quyết định của Ban chỉ đạo chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp, chủ động và hiệu quả.